Theo thông tin từ Bộ Y tế, riêng trong ngày hôm qua đã có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi do dịch COVID-19 từ trước đến nay là 132.815 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 16 triệu liều.
Cũng theo Bộ Y tế, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam ghi nhận 323.268 ca mắc COVID-19.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 3.288 ca nhiễm.
Và tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Trong khi đó, nhằm chủ động và tăng cường chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người bệnh F0.
Góp phần nâng cao chất lượng điều trị, giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung.
Các bệnh viện, giảm tỷ lệ người bệnh chuyển nặng và tử vong.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã cho thành lập hàng trăm trạm y tế lưu động.
Đến nay đã có hai trạm y tế lưu động đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh đi vào hoạt động tại quận 3 và quận 7.
Đây là hai trong số gần 400 trạm y tế mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập để hỗ trợ các trường hợp F0 đang điều trị cách ly tại nhà.
Tại quận 3, trạm y tế lưu động đặt tại Trung tâm Văn hóa phường 11, có địa chỉ tại số 933 đường Hoàng Sa.
Còn tại quận 7, trạm được đặt tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, đường Đặng Đại Độ, phường Tân Phong.
Được biết, nhân sự trạm có một bác sĩ và hai điều dưỡng, được trang bị 4 máy tạo oxy.
Giường và bình oxy để hỗ trợ bệnh nhân khó thở.
Ngay sau khi nhận thông báo là có F0 có triệu chứng chuyển biến.
Thì trạm sẽ đến tận nhà khám và tùy vào tình huống của bệnh nhân để xử lý kịp thời.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Minh Trung.
Sinh năm 1992, trú tại phường An Lạc, thành phố Hồng Ngự, về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào tối ngày 1 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Minh Trung điều khiển xe đến chốt.
Kiểm soát phòng chống dịch của phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Do Trung không xuất trình được các loại giấy tờ theo quy định nên anh Lê Văn Đệ.
Chốt trưởng chốt kiểm soát đã yêu cầu Trung quay xe trở lại.
Trung không những không chấp hành yêu cầu mà còn lăng mạ và dùng tay đánh vào vùng mặt của anh Đệ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Minh Trung mức án 1 năm 9 tháng tù giam.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cả gia đình bốn người đang tìm cách vượt biên giới trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua khu vực bản Kèo Cơn, xã Canh Du đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 23 h ngày 19 tháng 8, lực lượng chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch covid mười chín.
Thuộc đồn biên phòng Keng Du, bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện bốn đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Cả bốn người đều trong một gia đình cùng trú tại bản Kèo Cơn, xã Canh Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra ban đầu, cả gia đình sang Lào để làm thuê nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid 19 không có việc làm.
Đã tìm cách vượt biên về Việt Nam, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Đồn biên phòng Canh Du đã phối hợp với địa phương tổ chức cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Chiều qua, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành mời làm việc đối tượng Võ Hoàng Quân.
Trú tại Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật.
Khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân Hòa Thành đang trong thời gian phong tỏa để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2.
Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín không cho qua.
Đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được nên đã lên Facebook viết những lời nói lăng mạ xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cam kết không tái phạm.
Vụ việc đang được Công an Hòa Thành tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh dịch bệnh, lực lượng công an nhân dân đảm trách nhiệm vụ kép.
Vừa bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, vừa tham gia tuyến đầu chống dịch.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh ấy, đã ghi nhận các trường hợp cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Là F1, F2, thậm chí là bệnh nhân F.
Trong đó thì đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh mà không qua khỏi.
Thực tế này một lần nữa đã đặt ra vấn đề về việc bảo vệ lực lượng tuyến đầu.
Trong đó có lực lượng công an, quân đội trong cuộc chiến cam go chống lại với kẻ thù vô hình.
Trong lúc làm nhiệm vụ thực hiện công tác truy vết covid mười chín, Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, sinh năm 1989.
Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã không may bị nhiễm bệnh.
Và hy sinh sau nhiều ngày được điều trị tích cực. Công tác truy vết các F trong phòng chống dịch nó cũng giống như công tác truy vết trong phòng chống tội phạm, nhưng khó khăn hơn, phức tạp hơn. Vì đối tượng tội phạm chúng ta biết được, còn người nhiễm bệnh Covid-19 là khó nhận biết, nó ở quanh ta, trong đồng chí.
Sau sự hy sinh của đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ chiến sĩ xã Phước Thạnh đều là F1.
Có 20 người phải cách ly tập trung tại đơn vị.
Chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Tuy nhiên, quá trình làm việc tại công an xã, đồng chí Minh đã luôn gương mẫu như chấp hành việc đeo khẩu trang.
Khử khuẩn và giữ khoảng cách an toàn nhất có thể với đồng đội để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Nên sau gần 21 ngày, những người là F1 sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.
Để đảm bảo được cái nhiệm vụ tại các vị trí thiếu hụt này thì chúng tôi đã khắc phục bằng cách đó là vừa cách ly tại đơn vị.
Nhưng cũng vừa làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy. Ủy.
Ban nhân dân, ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Phước Thạnh, rồi huy động lực lượng của cả hệ thống chính trị.
Ở các cấp như là các ấp, xã, tổ dân cư tự quản, tổ Covid cộng đồng và cũng như là mô hình Zalo phòng chống tội phạm.
Để thực hiện công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn, giải thích, giải đáp các thắc mắc cho nhân dân.
Trong việc chấp hành và thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Với phương châm của toàn lực lượng, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc chống dịch.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đã phát huy vai trò sung kích, tích cực tham gia phòng chống dịch.
Từ gian khổ đã xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an chấp nhận hy sinh, rủi ro.
Có thể bị lây nhiễm dịch bệnh bất cứ lúc nào trong quá trình thực thi nhiệm vụ để đảm bảo cuộc sống bình yên, sức khỏe cho nhân dân.
Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ và những lực lượng tuyến đầu khác.
Những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi càng sớm càng tốt, kể cả lực lượng hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an, quân đội.
Các đồng chí thấy một cái tin rất là đáng buồn thì chúng ta phải chia sẻ.
Ngoài ý kiến của anh Sơn nêu, một đồng chí ở Bình Dương đã mất.
Đại úy Lê Quỳnh Nhật Minh, 32 tuổi đã hy sinh vì nhiễm Covid trong lúc thi hành công tác phòng chống Covid-19.
Đối mặt với kẻ thù vô hình, lây lan mạnh và nguy hiểm, đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Nhưng cũng có F trong lực lượng công an sau thời gian điều trị được xuất viện khỏe mạnh và trở lại tuyến đầu.
Điều đó khẳng định bản lĩnh chính trị, phẩm chất cách mạng, tinh thần ý chí chiến đấu bền bỉ và quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến việc đăng tải thông tin sai sự thật xung quanh công tác phòng chống dịch và vụ bác sĩ Khoa.
Trong 10 ngày qua, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an thành phố đã xử lý 8 chủ tài khoản Facebook vi phạm.
Cụ thể đối với hai chủ tài khoản Hà Phan Minh Nguyệt, Hiệp Lưu, thông tin sai sự thật về việc đăng tải nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tài khoản Ngân Hà Trần liên quan đến vụ bác sĩ Khoa.
Ngoài việc xử lý các chủ tài khoản có hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố cũng đã xem xét xử lý hành vi cung cấp chia sẻ thông tin.
Có nội dung hiểu nhầm, hiểu sai, gây hoang mang trong nhân dân, ảnh hưởng đến tổ chức cá nhân trong công tác phòng chống dịch với năm chủ tài khoản Facebook.
Là Nguyễn Thùy Dương, tức Dương Dịu Dàng, Hằng Nguyễn, Quang Dũng Nguyễn, Thao Minh, Đặng Huỳnh Lộc.
Tám chủ tài khoản nêu trên mỗi trường hợp bị xứ phạt hành chính 5 triệu đồng theo khoảng 1 điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ.
Về quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tại Cần Thơ, trên các trang mạng xã hội Facebook và Zalo đang lan truyền hình ảnh một tin nhắn được cho là tin nhắn nội bộ.
Có nội dung sai sự thật về công tác phòng chống dịch, hiện công an đang vào cuộc xác minh xử lý.
Một số tài khoản Facebook cá nhân như Tấn Hồ, Đỗ Huyền Trân đăng tải dòng trạng thái đánh nhanh trận này rồi nghỉ nghe khách.
Để hạn chế được dịch bệnh, bầu sẽ làm hết công suất để trả đơn rồi hợp tác nghỉ.
Kèm theo đó là hình ảnh một đoạn tin nhắn có nội dung: từ đây tới chủ nhật là để chuẩn bị, người dân chuẩn bị lương thực.
Các cơ quan sở ngành công ty chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Nếu đến chủ nhật không giảm là ráp vô thực hiện luôn, đến thứ hai là bắt đầu dừng di chuyển, không cho ra đường nữa.
Để kịp thời chấn chỉnh việc chia sẻ thông tin sai sự thật gây dư luận không tốt trong cộng đồng.
Ngày 20 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Đã mời làm việc với hai chủ tài khoản Facebook trên lên làm việc vì đã có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân và yêu cầu lập tức gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải.
Qua vụ việc, Công an thành phố Cần Thơ đề nghị người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo, sàng lọc thông tin trước khi tiếp nhận.
Đăng tải lên mạng xã hội, tránh biến mình thành công cụ phát tán thông tin giả của những kẻ có ý đồ xấu gây hoang mang dư luận.
Tại Đồng Tháp, Công an thành phố Sa Đéc đang hoàn tất hồ sơ xử phạt hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với Bùi Quang Sa, 32 tuổi về hành vi trốn khỏi khu phong tỏa.
Trước đó, tại chốt trực đảm bảo an ninh trật tự khu vực phong tỏa thuộc đường Nguyễn Thiện Thuật.
Phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, lợi dụng lực lượng trực gác tại đây đang tiếp nhận nhu yếu phẩm.
Hỗ trợ cho người dân trong khu vực phong tỏa, Sa điều khiển xe mô tô chạy ra ngoài để mua rượu.
Bia thuốc lá về sử dụng thì bị lực lượng công an phường phát hiện lập biên bản xử lý.
Với hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối tượng sai tại Nghị định 117 của Chính phủ về xứ phạt vi phạm hành chính trong.
Tại Bình Thuận, do thiếu trách nhiệm, lơ là trong công tác phòng chống dịch, giám đốc trung tâm y tế.
Thành phố Phan Thiết Phạm Viết Yên đã bị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị tạm.
Đình chỉ chức vụ để xem xét xử lý. Thời gian qua, trong công tác chỉ đạo điều.
Hoành liên quan đến phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết đã có những biểu hiện lơ là, thiếu trách nhiệm với vai.
Trò là người đứng đầu đơn vị và đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân phê bình nhắc nhở. Mới đây nhất.
Việc người dân tụ tập đông người chờ tiêm vaccine đã được phản ánh, nhưng ông Phạm Viết Yên đã thiếu.
Trách nhiệm, không có biện pháp chấn chỉnh khắc phục tình trạng đang diễn ra.
Trước sự việc nêu trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong đã yêu cầu giám.
Đốc Sở Y tế ban hành quyết định tạm đình chỉ chức vụ giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết.
Đối với ông Yên để xem xét xử lý, đồng thời giao Sở Y tế chấn chỉnh khắc phục các hạn chế tồn.
Tại trong công tác phòng chống dịch, nhất là việc tổ chức các điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín và.
Tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng, không để diễn ra tình trạng tương tự tại thành phố Phan Thiết.
Trong những ngày qua. Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố về đề.
Xuất các giải pháp cấp bách thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn, trong đó có việc công chức.
Đi làm phải mặc đồng phục màu xanh dương để nhận diện, hạn chế ủng tắc tại các chốt kiểm soát.
Trong văn bản, Sở Nội vụ thành phố đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo việc kiểm soát.
Di chuyển đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc trực tiếp tại trụ sở cơ.
Quan đơn vị theo phương án ba tại chỗ. Cụ thể, trường hợp cán bộ công chức viên chức người lao động.
Trực thuộc các cơ quan đơn vị di chuyển bằng xe gắn máy phải đeo thẻ công chức, thẻ ngành, thẻ đi đường.
Và mặc đồng phục của thành phố trong suốt quá trình di chuyển để lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Covid 19 có thể nhận diện. Trường hợp di chuyển bằng ô tô, bên cạnh việc đeo thẻ và mặc đồng phục.
Phải có thẻ đi đường dán tại kính trước bên trái ô tô trong suốt quá trình di chuyển. Thủ trưởng các.
Cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố về vi phạm của công chức.
Viên chức người lao động và việc cấp thẻ công chức, thẻ đi đường không đúng đối tượng. Công an thành phố sẽ.
Bố trí luồng di chuyển riêng đối với cán bộ công chức viên chức người lao động của các cơ quan.
Đơn vị khi đã nhận diện được từ xa, tránh ủng tắc tại các chốt kiểm soát. Các trường hợp vi phạm.
Sẽ bị xử phạt hành chính. Trong 2 tuần tới, người dân thành phố Hồ Chí Minh không tự đi chợ.
Toàn bộ nhu yếu phẩm cho nhân dân sẽ do lực lượng chức năng đảm nhiệm phân phối, trong đó có sự.
Góp sức của lực lượng công an để người dân có thể an tâm trong thời gian thành phố siết chặt giãn cách xã hội.
Theo đó, để kịp thời hỗ trợ người dân trong thời gian Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã.
Hội, Văn phòng Bộ Công an đã đề nghị Công an tp Hcm chỉ đạo công an các phường xã.
Thị trấn ra soát, nắm thông tin về những hộ gia đình, người dân thuộc nhóm yếu thế.
Đặc biệt khó khăn chưa được hỗ trợ của chính quyền, đồng thời thông báo đến đơn vị hảo tâm qua số điện thoại.

Nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ nhu cầu sinh hoạt cơ bản hàng ngày do các nhà hảo tâm tài trợ đến.
Trực tiếp các hộ gia đình. Qua đó, lực lượng công an góp phần chung tay cùng cấp ủy, chính quyền thành.
Phố đảm bảo an sinh xã hội. Sau khi nghiên cứu thực tế và chốt được phương thức, Sở Giao thông Vận
Tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã cho phép 150 xe ô tô công nghệ tham gia vào lực lượng chống dịch. Không chỉ.
Là vận chuyển nhu yếu phẩm, lực lượng này còn đưa đón nhân viên y tế đến các điểm điều trị khi.
Cần điều chuyển khẩn cấp. Khi những chiếc xe ô tô vận chuyển hành khách chấp hành chính sách chống.
Dịch ngưng hoạt động, thì Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cho phép 400 taxi truyền thống hỗ trợ đưa.
Đón bệnh nhân đến cơ sở điều trị và ngược lại. Tuy nhiên, đến giai đoạn hiện nay, số bệnh viện.
Dã chiến và trung tâm hồi sức điều trị Covid-19 được tăng cường, thì nhu cầu đưa đón nhân viên y.
Tế cũng trở thành bài toán nan giải. 150 ô tô công nghệ từ nhiều đơn vị được cho phép.
Tham gia đưa đón đã phần nào trở thành giải pháp hiệu quả. Cũng như là mình học á, cho nên nó là.
Chỉ nhận y bác sĩ, có thẻ thì mình chở y bác sĩ thôi, không được chở tất cả mọi người, không được chở ai khác ngoài y bác sĩ. Thứ nhất là mình đã có tiêm vaccine rồi thì cái nguy cơ mà nếu lỡ bị nhiễm mà bị nặng nó cũng rất là thấp. Thứ hai nữa là mình cũng muốn góp một chút công sức để cùng mọi người là sớm đẩy lùi dịch bệnh để đưa lại cuộc sống bình thường. Trên thực tế, trước khi khởi động chương trình ô tô công nghệ đưa đón y bác sĩ điều dưỡng.
Thì một số hãng vận tải đã tham gia. Tuy nhiên, khi số lượng nhân sự tình nguyện hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh tăng lên.
Cần có mạng lưới linh hoạt để điều chuyển các nhân viên y tế này đến điểm nóng có nhu cầu bổ.
Sung khẩn cấp.
Đang có giãn cách như thế này thì việc đi lại của nhân viên rất là khó khăn, thì có những chuyên ngành.
Mà phải xử trí cấp cứu thì có những cái xe mà chở cho bác sĩ tới để mà xử trí tình huống cấp cứu mà không.
Trúng ca trực của mình thì là sẽ rất là thuận tiện. Thì đầu tiên là các bác tài đều được trang bị một.
Cái bộ rất là đầy đủ như này, gồm có găng tay, có các cái trang bị bảo vệ an toàn.
Trong một tháng qua, lực lượng tài xế ô tô công nghệ đã hỗ trợ đắc lực cho công tác hậu cần trong.
Phòng dịch. Cùng với taxi truyền thống, những chuyến xe chở nhu yếu phẩm đến bệnh viện dã chiến vẫn.
Lăn bánh đều đặn.
Do cố chui cung cấp thực phẩm cho bệnh nhân và y bác sĩ.
Thấy vui, giúp được nhiều người mình thấy phấn khởi, mình vui. Mình có nói với gia đình nhưng mà.
Gia đình cũng ủng hộ mình, nói mình cẩn thận chút xíu thôi. Nói chung khó khăn đó mình cứ tới những.
Cái chỗ đó tại nhiều người đâu phải là ai cũng muốn tới đâu. Thì mình cảm thấy mình làm được cái.
Gì thì mình làm, mình giúp được cái gì mình giúp. Thường và thấy những người mà phục vụ ở trong đó.
Chẳng hạn như bác sĩ y tá này đó, mình đến lúc nào là họ cũng có trực chiến 100%.
Nhận hàng và các thứ thì thấy họ vất vả. Mình cũng là tài xế mà, giúp được cái gì thì mình.
Giúp thôi, mình không giúp được tiền thì công sức mình bỏ ra mình giúp được một chút thôi.
Từ tuần sau, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội siết chặt hơn nữa để nhanh.
Chống kiểm soát dịch. Các nhóm đối tượng được cho phép lưu thông sẽ được cân nhắc để giảm lưu.
Lượng di chuyển trên đường. Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố cùng nhiều sở ngành khác đang.
Gấp rút hoàn thiện danh sách đối tượng được ra đường trong thời gian cao điểm sắp tới để thực hiện yêu.
Cầu giãn cách ai ở đâu ở yên đó, nhưng vẫn đảm bảo đưa đón lực lượng y tế vận chuyển bệnh.
Nhân đến cơ sở điều trị kịp thời.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin giao thông đáng chú ý.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị kiểm tra, chấn chỉnh và xử lý hiện.
Tượng cò mồi làm dịch vụ kê khai thông tin về giấy nhận diện phương tiện có mã QR code luồng.
Xanh xuất hiện tại một số địa phương. Theo đó, Tổng cục yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Địa phương công bố công khai hướng dẫn đơn vị vận tải về quy trình kê khai thông tin giấy.
Nhận diện phương tiện để nắm rõ, trong đó nêu rõ việc kê khai thông tin rất đơn giản và nhanh.
Chóng thông qua phần mềm trực tuyến, không tiếp xúc với cơ quan quản lý nên đề nghị đơn vị vận.
Tải không thông qua trung gian hoặc cò mồi để tránh bị lừa và mất tiền. Sở Giao thông Vận tải.
Công bố công khai số điện thoại đường dây nóng, Zalo, email, người giải quyết, tiếp nhận thông tin.
Phản ánh của đơn vị, bố trí đội ngũ cán bộ để đảm bảo giải quyết ngay khi các đơn vị vận tải.
Hoàn thành việc kê khai đầy đủ chính xác các thông tin về giấy nhận diện theo hướng dẫn.
Theo quy định mới của Ủy ban nhân dân tp hcm, từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9.
Đội ngũ shipper có quản lý ứng dụng công nghệ tại thành phố được lưu thông, vận chuyển hàng hóa.
Thiết yếu liên quận huyện thành phố Thủ Đức thay vì hạn chế trên một địa bàn như thời gian vừa qua.
Để hoạt động liên quận, các tài xế giao hàng công nghệ khi lưu thông trên đường phải mang theo.
Đầy đủ giấy thông hành, mã QR, đeo thẻ nhân viên, băng tay, mẫu đăng ký nhận diện shipper theo.
Quy định của các cơ quan chức năng, đồng thời đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch và giao nhận.
Thanh toán không tiếp xúc. Ngay sau đó, các nền tảng đa dịch vụ như Gojek, Grab, Ahamos cùng với.
Các trang thương mại điện tử như Shopee, Lazada đã lập tức mở rộng phạm vi trên ứng dụng thông báo.
Đến người dùng dịch vụ.
Giao hàng liên quận được kết nối lại. Để hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, thời gian qua các cơ quan chức năng đã tăng cường.
Nhiều giải pháp để hạn chế người dân ra đường không có lý do cấp thiết. Đặc biệt, ngoài những chốt.
Cố định trên các tuyến phố thì các tổ tuần tra lưu động cũng đã liên tục được triển khai.
Một trong những vi phạm chủ yếu đó là người dân ra đường sai lộ trình giấy đi đường.

Kiểm soát đường Láng, thành phố Hà Nội.
Giao hàng tại một số khu vực, nhưng khi kiểm tra các giấy tờ có liên quan.
Nam thanh niên này lại xuất trình giấy đi đường không hợp lệ.
không có đường chỗ gọi bên trái

Giấy này sẽ không hợp lệ, anh sẽ lập biên bản của em. Lỗi.

Mời em ký biên bản cho anh. Nói chung là em chưa được tìm hiểu kỹ nên là giấy tờ nên là không được đầy đủ. Hỏi lại và trao đổi thêm để tìm hiểu về ra đường cần phải quy định chấp hành.
Còn đây là một trường hợp khác.
Vẫn là các lỗi liên quan đến giấy tờ, nhưng người vi phạm này còn vô tư.
Quên không mang. Đáng chú ý, đó là giấy đi đường cũng đã hết hạn. Em để quên ạ, em cũng chụp ảnh cái giấy đi đường đấy.
Theo lực lượng chức năng, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội vừa qua.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Nhiều trường hợp sử dụng giấy đi đường không hợp lệ.
Đáng chú ý, đây là một trong những lỗ hổng rất dễ phát sinh.
Việc người ra đường không được kiểm soát.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp lợi dụng việc cấp giấy đi đường.
Để thực hiện các hành vi vi phạm.
Và những hành vi như thế này đang tiềm ẩn không ít nguy cơ.
Dẫn đến tai nạn giao thông cũng như lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Quy định về công việc có thể làm việc trên mạng qua online.
Nhưng mà người ta vẫn không chấp hành, người ta vẫn viện cớ lấy giấy đi đường.
Đi trên đường thực hiện những mục đích cá nhân của người ta.
Chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý những trường hợp mà chỉ có giấy đi đường.
Từ cơ quan đến nơi làm việc và quay lại.
Không sử dụng vào mục đích cá nhân là đi ship hàng hay giao hàng.
Hay là đi vận chuyển đồ đạc cho người thân cá nhân trong gia đình.
Chúng tôi vẫn cương quyết xử lý để giảm tải người tham gia giao thông ra đường.
Và để tránh để lây lan dịch bệnh.
Được biết, trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện tình trạng.
Mua bán giấy đi đường, cấp giấy đi đường sai quy định, thậm chí còn làm giả giấy đi đường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác tuần tra lưu động.
Khép kín địa bàn, tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, đúng theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2021-2022 vào 7 h 30 phút ngày 5 tháng.
Chủ nhật bằng hình thức trực tuyến.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Văn Đại cho biết, do nhiều năm nay Hà Nội tổ chức.
Tuyển sinh trực tuyến lớp 1, lớp 6 nên trong tình hình dịch bệnh phức tạp, tuyển sinh trực tuyến đầu cấp.
Đạt tỷ lệ cao, đến thời điểm hiện tại đã đạt 87,4% lớp 1, lớp 6 là trên 86%.
về khai giảng năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, đúng theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai giảng vào 7 h 30 phút ngày năm tháng 9 bằng hình thức trực tuyến.
Lễ khai giảng được truyền hình trực tiếp trên Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội.
Đến toàn thể học sinh và nhân dân thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, khi thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trong vòng 7 ngày.
Đường phố nhiều nơi bị phong tỏa cứng.
Chính vì vậy mà một trong vài trường hợp khẩn cấp, xe cấp cứu hay những người làm nhiệm vụ không thông thạo địa hình.
Thì sẽ mất rất nhiều thời gian để tiếp cận.
Chính trong hoàn cảnh ấy thì những chiến sĩ cảnh sát khu vực đã luôn đồng hành.
Có mặt kịp thời để hỗ trợ người dân.
Tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay sẽ gửi đến quý vị và các bạn câu chuyện về người chiến sĩ công an.
Đã kịp thời đưa sản phụ đi sinh cũng như nhiều trường hợp đi cấp cứu tại thành phố Đà Nẵng.
Vào khoảng lúc 22 giờ 30 phút.
Ngày 16 tháng 8 thì tôi đang làm nhiệm vụ trực ban tại đơn vị.
Thì nhận được tin báo của đồng chí cảnh sát khu vực và được sự chỉ đạo của đồng chí trưởng công an phường.
Thì tôi ngay lập tức điều khiển xe ô tô công vụ của công an phường.
Thì đến địa chỉ của được báo đó là ở số 10 đường An Hải 17.
Thì thông tin tôi báo là có sản phụ chuyển dạ sắp sinh.
Thì ngay lập tức thì trong vòng khoảng 5 phút thì tôi.
Đã đến địa điểm để đưa sản phụ đi đến bệnh viện Sơn Trà để tiến hành cấp cứu cho sản phụ.
Với tinh thần và trách nhiệm của một người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân thì tôi cũng không quản ngại khó khăn ngày đêm.
Đặc biệt là trong cái đại dịch này đang hoành hành trên địa bàn phố Đà Nẵng.
Thì người dân không được ra đường.
Thì xe cấp cứu không vào được.
Người dân cũng không thể nào mà rào chắn, chốt chặn cũng rất là nhiều.
Người dân cũng rất là khó.
Việc đi lại để đưa sản phụ đi cấp cứu.
Thì tôi với tinh thần của một người chiến sĩ công an nhân thì nhanh chóng đi đến để đưa sản phụ đi cấp cứu.
Đó là một phần trách nhiệm của tôi.
Đó là việc tôi nên làm.
Theo thông tin của tôi được biết thì khoảng 30 phút sau thì sản phụ sinh.
Và mẹ tròn con vuông cũng rất là vui mừng.
Trong tình hình dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp tại Đà Nẵng.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự là lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Những chiến sĩ công an nhân dân còn là chỗ dựa tinh thần vững chắc của người dân.
Để bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu, khi người dân cần hỗ trợ khẩn cấp, họ luôn là người có mặt đầu tiên.
Cháu thì nói chung băng la nước ối cũng trong vòng nửa tiếng.
Chứ là điện cấp cứu cũng chưa có sẵn anh em khu quan khu vực.
Tới kịp thời rất là cảm ơn.
Cũng có hai cô y tá đó cũng khi là bên kia có bệnh suy tim.
Cũng qua đây cũng là rất cảm ơn là đã lo cho cháu.
Cảm ơn các anh em công an khu vực.
Trân trọng rất cảm ơn và đã chuyển xe công an phường tới đây chở cháu lên bệnh viện 3 để mẹ con lắc an toàn.
Trân trọng rất cảm ơn.
Không riêng câu chuyện đưa sản phụ đi sinh mà đã có rất nhiều trường hợp cấp cứu khẩn cấp.
Lực lượng công an đã có mặt kịp thời để hỗ trợ người dân trong giai đoạn dịch bệnh khó khăn này.
Trong đại dịch này thì công an phường sẽ luôn hỗ trợ sát cánh với người dân.
Luôn bám sát địa bàn để có thể nắm vững, nắm được tâm tư và nguyện vọng của người dân.
Để từ đó có thể tạo thành một cái chỗ dựa tinh thần vững chắc cho người dân.
Cùng nhân dân phường An Hải Bắc nói riêng và nhân dân thành phố Đà Nẵng nói chung vượt qua đại dịch này một cách sớm nhất.
Dù dịch bệnh có kéo dài bao lâu nữa, dù có muôn vàn khó khăn, người dân cũng hãy luôn vững tin.
Và yên tâm vì trên tất cả mọi nẻo đường, lực lượng công an vẫn luôn có mặt ngày đêm.
Và sẽ luôn sát cánh cùng nhân dân trong trận chiến này.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, nhiều tổ chức đảng, đảng viên ở cơ sở đã phát huy vai trò tiên phong gương mẫu.
Không quản ngày đêm bám nắm chắc địa bàn cùng với các cấp chính quyền, quân chúng nhân dân.
Triển khai tích cực các biện pháp phòng chống, đẩy lùi.
Luôn nhiệt tình, tận tụy hết mình với công việc chung của phường.
Luôn có mặt mọi lúc, mọi nơi, mỗi khi Đảng và nhân dân cần.
Chính vì thế mà từ bao năm nay, người dân trên địa bàn phường Cổ Nhuế 2.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vẫn gọi ông Đỗ Văn Tý, trưởng ban bảo vệ dân phố, là người vác tù và hàng tổng. Hàng ngày thì tôi đi chợ thì là cũng được.
Phát phiếu cách ngày, cách ngày. Thế và tôi đi chợ thì hay là gặp.
Đồng chí Đỗ Văn Tý.
Đồng chí là bên bảo vệ.
Nhưng mà đồng chí rất là nhiệt tình, năng nổ trong công việc.
Chỉ đạo anh em cũng như là hướng dẫn người dân.
Rất là chu đáo, ân cần.
Và nắm rất là chắc những cái tiêu chí về phòng chống dịch của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngay từ khi Hà Nội thực hiện giãn cách toàn thành phố theo chỉ thị số 16.
Ông Tý đã cùng các thành viên trong ban bảo vệ dân phố.
Tập hợp các anh em trong ban, phối hợp cùng các lực lượng tham gia bảo vệ tại chốt phòng chống dịch.
Đồng thời luôn nhắc nhở, tuyên truyền đến người dân thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tôi với đồng chí Tý thì là cũng là quan hệ là cũng cùng một cái chi bộ sinh hoạt.
Với cương vị của đồng chí Tý thì rất là nhiệt tình, không quản nắng mưa.
Kể cả những chốt trực đỏ và xanh là đồng chí thường xuyên đến nhắc nhở.
Động viên các tổ chốt là giữ vững và làm tròn trách nhiệm của các cái chốt trực, không rời bỏ.
Chúng tôi luôn phải cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ.
Nói đi đôi với làm, chính vì thế trong suốt những năm làm trưởng ban bảo vệ dân phố.
Ông Tý luôn được người dân các cấp chính quyền tin tưởng, nhất là trong giai đoạn hiện nay.
Khi tình hình dịch bệnh đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Thì hơn lúc nào hết, ông Tý càng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm của mình trong công việc.
Cũng như trong cuộc sống hàng ngày.
Tôi thì là một đảng viên.
Thật là trong lúc nào cũng trong phong trào quần chúng nhân dân thì lúc nào cũng phải gương mẫu.
Đi trước, làm việc lúc nào cũng phải tận tụy công việc được đảng viên đảng giao phó.
Chúng tôi là cái lực lượng, là cái cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Thế nên là vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân.
Chúng tôi là rất là tự hào.
Sẵn sàng đi tiên phong trong lĩnh vực đó để đảm bảo công tác gần dân, giúp dân.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Mục tiêu chúng tôi là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Đồng chí Đỗ Văn Tý là một trong tấm gương sáng và tích cực.
Tham gia rất nhiều các hoạt động phối hợp với lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Và được nhân dân đánh giá cao và xây dựng được vị thế của lực lượng công an quận.
Cũng như là lực lượng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên quan đến huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Đồng chí Đỗ Văn Tý và vừa rồi là được Chủ tịch Ủy ban quận Bắc Từ Liêm.
Xét tặng là gương điển hình tiên tiến trong phong trào phòng chống tội phạm của quận Bắc Từ Liêm năm 2021.
Mặc dù dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nhưng với sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, chặt chẽ của cấp ủy chính quyền.
Và sự nêu gương của cán bộ đảng viên ở các tri bộ.
Sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi cộng đồng một cách sớm nhất.